Tây có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét. Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai, mùng 4 tháng 3.
Quý vị và các bạn hãy chú ý đón xem. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.